Nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày ký hiệp ước hợp tác và an ninh tương hỗ, Nhật Bản và Mỹ cam kết tiếp tục củng cố liên minh.
Coi đây là trụ cột không thể lay chuyển, góp phần bảo vệ hòa bình ở châu Á, Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương và trên thế giới.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo khẳng định cần phải củng cố mạnh mẽ hơn nữa Hiệp ước An ninh Nhật-Mỹ.
Trước thềm lễ kỷ niệm, Tổng thống Mỹ Donald Trump ra tuyên bố kêu gọi thúc đẩy mạnh mẽ và sâu sắc hơn nữa quan hệ đồng minh giữa hai nước.
Dù chỉ trước đó 6 tháng, ông đã chỉ trích hiệp ước này là bất công và mất cân bằng.
Hiệp ước Hợp tác và An ninh Tương hỗ được ký năm 1960 là cơ sở để Mỹ đồn trú khoảng 54.000 binh lính Mỹ tại Nhật Bản.
Giúp Washington có thể điều quân nhanh chóng tới các nước và vùng lãnh thổ trong và xung quanh châu Á.
Lực lượng đồn trú này cũng có trách nhiệm phối hợp với lực lượng phòng vệ Nhật Bản.
Bảo vệ nước này trước mọi mối đe dọa.